Tại thành phố Kon Tum, Liên đoàn Lao động tỉnh Kon Tum đã tổ chức chương trình Tết Sum Vầy và trao tặng nhà mái ấm công đoàn, tặng quà Tết cho các đoàn viên công đoàn có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Tham gia chương trình có hơn 200 đoàn viên, người lao động có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đến từ các huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh Kon Tum và tặng 250 suất quà Tết, mỗi suất trị giá 500.000 đồng với tổng số tiền 125 triệu đồng cho đoàn viên.
Công nhân viên chức lao động có hoàn cảnh khó khăn, hỗ trợ xây dựng mới và sửa chữa 13 nhà mái ấm công đoàn với tổng số tiền 585 triệu đồng.
Trước đó ngày 2 tháng 1, đồng chí Trương Thị Ngọc Ánh, Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và đoàn công tác đã đến thăm tặng quà Tết cho 100 hộ nghèo của xã Đắc Re, huyện Con Rẫy và xã Hiếu, huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.